Thưa quý vị, tọa lạc tại số 40 40A Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, với cơ sở vật chất đồng bộ, hiện đại, tiêu chuẩn quốc tế, hệ thống dịch vụ đa dạng.
Nhà hát Hồ Gươm được kỳ vọng sẽ trở thành điểm đến được mong chờ của các nghệ sĩ, các đơn vị tổ chức những chương trình nghệ thuật chất lượng cao trong nước và quốc tế.
Vào sáng ngày mai, nhà hát Hồ Gươm sẽ chính thức khánh thành và đi vào hoạt động.
Cùng với lễ khánh thành, một chương trình nghệ thuật đặc biệt được tổ chức tại đây với sự tham gia biểu diễn của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng ở trong và ngoài nước.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về buổi tổng duyệt chương trình nghệ thuật cho sự kiện này.
Những nghệ sĩ biểu diễn đầu tiên tại nhà hát Hồ Gươm đến từ dàn nhạc giao hưởng Mặt Trời.
Một số nghệ sĩ đến từ nhà hát Opera Hoàng gia Versailles của Pháp, giọng opera nổi tiếng Phạm Khánh Ngọc và một số nghệ sĩ của nhà hát ca mối nhạc Việt Nam.
Để phục vụ cho chương trình, các nghệ sĩ đã tích cực tập luyện, hoàn thiện các tiết mục trước khi chính thức ra mắt khán giả. It's really an exciting time for the performing arts.
Đây là thời điểm thực sự có ý nghĩa đối với nghệ thuật biểu diễn của Hà Nội và Việt Nam.
Nhà hát Hồ Gươm có tiềm năng trở thành địa điểm tổ chức hòa nhạc với âm hưởng tuyệt vời nhất của cả nước.
Nơi có thể trình diễn mọi thể loại từ rock đến dàn nhạc giao hưởng.
Và dàn nhạc giao hưởng Mặt Trời chúng tôi rất vinh dự được tham gia biểu diễn tại đây.
Ngoài ra, việc khánh thành một nhà hát mới là sự kiện đặc biệt ở bất cứ nơi nào trên thế giới.
Ở châu Á và nhất là ở Việt Nam.
Vì thế, đây thực sự là một kỳ tích đáng chú ý, có thể thay đổi quá trình phát triển của nghệ thuật biểu diễn tại Việt Nam.
Nhà hát Hồ Gươm được Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội quyết định xây dựng tại số 40 40A Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nhà hát Hồ Gươm là nơi mang lại không gian văn hóa nghệ thuật hiện đại.
Xen lẫn truyền thống, vừa trẻ trung vừa lịch lãm để trở thành điểm hẹn của các nghệ sĩ, đoàn nghệ thuật hàng đầu.
Thu hút sự quan tâm của các tầng lớp nhân dân cũng như các đoàn khách quốc tế.
Nơi đây sẽ là nơi tổ chức các sự kiện chính trị của Đảng, của Nhà nước, của Bộ Công an, của thành phố Hà Nội.
Và các chương trình nghệ thuật đặc biệt sẽ được diễn ra ở đây.
Tại sao tôi phải dùng đặc biệt? Tức là những chương trình nghệ thuật mà nó đòi hỏi.
Cơ sở vật chất phục vụ rất lớn, rất là cao.
Thế thì ví dụ như các cái đoàn quốc tế về đây chẳng hạn.
Thế thì họ cần những cái nơi để họ sáng tạo nghệ thuật thì chúng tôi đáp ứng đầy đủ.
Cũng như là các nghệ sĩ ở trong nước đến đây để chúng ta sáng tạo nghệ thuật.
Tại các nhà hát Hồ Gươm thì chúng tôi sẽ cung cấp đầy đủ.
Không bao giờ tôi có tưởng tượng đây là một cái nhà hát huy hoàng và đẹp đẽ như thế này.
Và thật sự là xúc động.
Tôi đã từng biểu diễn và làm việc ở rất nhiều các nhà hát.
Không chỉ riêng tôi mà rất nhiều các nghệ sĩ biểu diễn đã chờ đợi cái sự ra mắt của Nhà hát Hồ Gươm.
Tại chương trình nghệ thuật biểu diễn tại lễ khánh thành nhà hát Hồ Gươm.
Các nghệ sĩ của Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân sẽ biểu diễn các ca khúc.
Tổ quốc yêu thương, Hành khúc Công an Nhân dân cùng dàn nhạc giao hưởng Mặt Trời.
Đặc biệt trong chương trình còn có sự tham gia của các nghệ sĩ hàng đầu.
Của nhà hát Opera Hoàng gia Versailles của Pháp.
Với một số tác phẩm trích đoạn tác phẩm âm nhạc kinh điển của thế giới.
Trong đó có sự hiện diện của một nữ nghệ sĩ biểu diễn đàn hạc cầm hàng đầu của Pháp.